Chiều tối ngày 13 tháng 12 theo giờ địa phương, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã hội đàm với Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Belarus và ban lãnh đạo Đảng Cộng sản Belarus.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Belarus.
Hai bên thường xuyên trao đổi điện mừng và có những cuộc trao đổi làm việc, đồng thời bày tỏ mong muốn.
Quan hệ giữa hai đảng Cộng sản tiếp tục phát triển hơn nữa, tiếp tục cơ chế trao đổi, tham vấn.
Hoạt động trao đổi đoàn trong thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên cần tăng cường hơn nữa.
Trao đổi đoàn và tiếp xúc, thường xuyên trao đổi thông tin, lý luận và kinh nghiệm công tác xây dựng Đảng.
Phối hợp chặt chẽ trên các diễn đàn đa phương chính đảng.
Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Belarus bày tỏ vui mừng gặp Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và cho biết.
Ông ấn tượng với tốc độ tăng trưởng của Việt Nam trong thời gian qua với sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đất nước đã đạt được những thành tiệu quan trọng, bày tỏ tin tưởng rằng tốc độ kinh tế của Việt Nam hiện nay.
Không những được duy trì mà sẽ còn tăng cao hơn nữa trong thời gian tới.
Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Belarus cho rằng sự đoàn kết gắn bó giữa nhân dân hai nước, giữa Đảng Cộng sản Belarus.
Và Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ góp phần củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Belarus và Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Belarus, tại thủ đô Minsk, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã.
Belarus từng tham gia chiến đấu tại Việt Nam, đại diện Hội hữu nghị và giao lưu văn hóa với nước ngoài của Belarus.
Hội hữu nghị Việt Nam Belarus. Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam mãi mãi ghi nhớ sự giúp đỡ trí tình.
Hiệu quả của bạn bè quốc tế, đặc biệt là sự trợ giúp của Belarus với việc cử các chuyên gia cố vấn quân sự.
Sang giúp đỡ Việt Nam trong cuộc đấu tranh giành độc lập tự do cho dân tộc và thống nhất đất nước trước đây.
Trong công cuộc xây dựng đất nước, Việt Nam cũng được Belarus giúp đào tạo nhiều thế hệ cán bộ khoa học và quản lý.
Việt Nam và Belarus là hai nước bạn bè truyền thống và hiện đang hợp tác tốt đẹp với sự tin cậy chính trị cao.
Hai nước luôn ủng hộ nhau tại các diễn đàn quốc tế và tại Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch Quốc hội xúc động nhận thấy bao nhiêu năm đã trôi qua nhưng những tình cảm và những kỷ niệm sâu sắc.
Của các cựu chiến binh Belarus đối với Việt Nam, với những vùng đất đã từng tham gia chiến đấu cùng nhân dân Việt Nam vẫn còn vẹn nguyên.
Chủ tịch Quốc hội cho biết sau chuyến thăm sẽ đề nghị Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao Việt Nam xem xét các công việc cụ thể.
để mời các cựu chiến binh
Các cựu chiến binh Belarus sang thăm lại Việt Nam, thăm lại những nơi các cựu chiến binh Belarus đã từng kề vai chiến đấu.
Giúp đỡ nhân dân Việt Nam và thấy được sự thay đổi phát triển của đất nước Việt Nam hiện nay.
Tối ngày 13 tháng 12, theo giờ địa phương, tại thủ đô Minsk, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc tiếp xúc.
Với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Belarus.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng quy mô sứ quán của Việt Nam tại Belarus tuy không lớn.
Nhưng cán bộ nhân viên đại sứ quán đoàn kết, phối hợp hoạt động tốt, được phía bạn Belarus đánh giá cao.
Về cộng đồng, Chủ tịch Quốc hội cho rằng cộng đồng người Việt Nam tại Belarus tuy không lớn.
Nhưng bà con luôn phát huy tinh thần tương thân tương ái, giúp đỡ nhau trong cuộc sống.
Chủ tịch Quốc hội mong bà con tiếp tục gương mẫu, chấp hành pháp luật nước sở tại.
Tăng cường mối quan hệ với người dân địa phương.
Qua đó, để người dân Belarus hiểu thêm về đất nước, con người Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội mong Đại sứ quán.
Ban chấp hành Hội người Việt tại Belarus cùng bà con Việt kiều giúp con em thế hệ thứ hai, thứ ba học tốt tiếng Việt.
Để hiểu hơn về truyền thống văn hóa dân tộc, giữ được cốt cách tâm hồn người Việt Nam.
Chia sẻ với những khó khăn khi sinh sống và học tập xa nhà, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Mong các sinh viên Việt Nam đang theo học tại Belarus sẽ nỗ lực học tập.
Thu nhận những tri thức tiên tiến để khi về nước góp phần xây dựng và phát triển quê hương.